Sau Tết là thời điểm gia tăng tình trạng phá rừng, khai thác vận chuyển lâm sản trái phép trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi đi các tỉnh thành trong cả nước.
Lợi dụng công tác tuần tra kiểm soát bảo vệ rừng lơi lỏng nên các đối tượng phá rừng đã sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi nhằm qua mắt lực lượng tuần tra.
Ngành chức năng đã phát hiện 11 vụ phá rừng, chiếm rừng phòng hộ, vận chuyển gỗ trái phép.
Lực lượng kiểm lâm hiện đã tăng cường chốt chặn để ngăn chặn tình trạng phá hoại này. Vâng, thưa quý vị.
Phá rừng lấy gỗ hay là phá rừng lấy đất sản xuất đều là hành vi vi phạm pháp luật, bị xử lý nghiêm khắc đến mức phải là chịu án phạt tù.
Thế nhưng sự răn đe ấy vẫn chưa đủ mạnh để ngăn chặn hành vi phá rừng.
Và cuộc chiến giữ rừng xem ra chưa hết căng thẳng nếu như là ý thức bảo vệ rừng không xuất phát từ chính mỗi người dân.